Tòa Tổng Giám mục Huế và Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Chi hội Huế phát thông báo đến Cộng đoàn Dân Chúa Giáo phận Huế.
Về các giáo phận Công giáo tạm ngừng cử hành thánh lễ và sinh hoạt cộng đồng.
Thay vì dự thánh lễ do linh mục trực tiếp cử hành, giáo phận sẽ tham dự lễ trực tuyến trên các kênh truyền hình Công giáo.
Và trang mạng của giáo phận Huế theo giờ đã ấn định.
Các công giáo cũng được kêu gọi thực hiện những biện pháp phòng ngừa dịch bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Để bảo vệ mình và mọi người trên tinh thần tôn trọng, bảo vệ, yêu thương và phục vụ sự sống.